Thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Tuyên Quang lần thứ 16, nhiệm kỳ 2015-2020 với mục tiêu mỗi năm giảm 3% tỷ lệ hộ nghèo trên địa bàn toàn tỉnh.
Và phấn đấu đến năm 2020 đưa Tuyên Quang trở thành tỉnh phát triển khá trong khu vực miền núi phía Bắc.
Để đạt được mục tiêu trên, hiện nay các cấp chính quyền, các ban ngành đoàn thể cũng như những người dân đang nỗ lực thực hiện các giải pháp.
Nhằm nâng cao thu nhập, xóa đói giảm nghèo cho nhân dân.
Xã Xuân Vân, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang đang trong lộ trình xây dựng nông thôn mới.
Đến nay, xã đã hoàn thành 8 trên 19 tiêu chí nông thôn mới.
Một trong những tiêu chí khó đạt nhất của xã Xuân Vân đó là tiêu chí giảm số hộ nghèo xuống dưới 12%.
Với sự quyết tâm của chính quyền xã và sự nỗ lực của người dân, đến nay tỷ lệ hộ nghèo của xã Xuân Vân đã giảm xuống còn 19.
Đạt mục tiêu mỗi năm giảm từ 4 đến 5% hộ nghèo mà xã đã đề ra.
Hàng năm là Ủy ban nhân xã chúng tôi cũng xây dựng cái kế hoạch giảm nghèo đến từng thôn để cho chi bộ rồi thôn, các ban ngành đoàn thể trong thôn là có cái biện.
xã xuân vân huyện yên sơn tỉnh tuyên quang đang trong lộ trình xây dựng nông thôn mới
Mà có cái điều kiện kinh tế tốt hơn một chút so với các hộ nghèo trong thôn.
Để tập trung hỗ trợ gia đình về vốn cũng như là hướng dẫn khoa học kỹ thuật.
Hoặc là tư vấn cách làm ăn cho hộ nghèo để vươn lên thoát nghèo trong năm.
Bên cạnh sự quyết tâm của các cấp chính quyền, các ban ngành đoàn thể.
Thì Hội Nông dân tỉnh Tuyên Quang từ nhiều năm qua.
Luôn là một trong những tổ chức đi đầu của tỉnh trong công tác giảm nghèo cho các hộ hội viên.
Để nâng cao hiệu quả giảm nghèo, hội nông dân các cấp đã phối hợp.
Tuyên truyền vận động hội viên nông dân thực hiện tốt các phong trào thi đua của hội.
Đối với các cấp hội thì chúng tôi phải tiếp tục đổi mới các cái nội dung, phương thức hoạt động.
Trong đó thì hội nông dân các cấp thì phải chủ động tham mưu.

Để hỗ trợ cho hội viên nông dân thực hiện trong các cái việc sản xuất rồi chế biến và tiêu thụ sản phẩm.
Thế còn đối với các hộ nông dân thì cũng phải chủ động sáng tạo trong việc ứng dụng.
Các tiến bộ khoa học công nghệ trong sản xuất cũng như là chế biến và tiêu thụ sản phẩm.
Với những giải pháp đúng đắn kịp thời, năm 2017, tỷ lệ hộ nghèo của tỉnh Tuyên Quang.
Đã giảm từ 23,33%.